Vụ mía 2017-2018 ở Long An hiện đã quá tuổi thu hoạch nhưng vẫn còn tới hơn 3.000 hecta mía chưa tìm được thương lái để bán.
Và giá mía đang ở mức rất thấp. Sau khi thu hoạch, gần 100% nông dân trồng mía đều lỗ từ gần 30% đến 70%.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, vụ mía năm 2017-2018, nông dân bốn huyện Bến Lức, Thủ Thừa, Đức Hòa và Đức Huệ trồng gần 8.000 hecta mía.
Đến nay, nông dân đã thu hoạch được khoảng 50% diện tích và giá mía bán đang ở mức rất thấp, làm cho người trồng mía đều không thu hồi được đủ vốn đầu tư.
Ông Hoàng Viết Vinh trồng được 2,5 hectare mía, trong đó có 0,5 hectare trồng mới, tổng kinh phí đầu tư 70 triệu đồng.
Nhưng sau khi thu hoạch chỉ thu được 40 triệu đồng. So với vụ mía rồi là không cỡ cứng được một chưa được so với năm rồi á, nếu mà giá mía thì là năm ngoái được 650 thì năm nay được 201, thì nếu mà biết đường xe thì nó lỗ rất nhiều.
Theo thống kê sơ bộ của ngành nông nghiệp huyện Bến Lức, toàn huyện hiện có 9.000 hộ dân trồng mía bị thua lỗ do ảnh hưởng giá mía thấp.
Hiện tại nhiều ruộng mía thu hoạch xong, bà con không tái đầu tư chăm sóc và đã bỏ không ruộng mía.
Một số diện tích được người dân chuyển đổi sang cây trồng.
Như chanh, sả, cây sắn. Tuy nhiên, những cây trồng được bà con chuyển đổi có đầu ra không ổn định nên người nông dân lo lắng. Thì cái giá của nông dân thì rất là bấp bênh.
Có cái biện pháp để mà giải quyết sao cái giá cho ổn định để cho nông dân có cái tái sản xuất lại về cái nguồn cây mía. Ở Lương Hòa thì chính là gốc mía. Các năm là người dân ở Lương Hòa giàu thì giàu vì mía.
Chứ còn bây giờ thì cái mía này thì nếu mà tỉnh quyện mà không có cái nguồn để mà can thiệp thì có thể là cái gốc mía mình sẽ mất.
Thực trạng ở Long An, mía nguyên liệu có giá thấp là do nhà máy đường Ấn Độ đóng ngay tại vùng nguyên liệu.
Hoạt động sản xuất cầm chừng do khó khăn về tài chính trong việc tổ chức thu mua nguyên liệu để sản xuất và tiêu thụ mía.
Thời gian tới, Long An muốn giữ được diện tích.
Cây mía thì cần sớm giải được bài toán nhà máy sản xuất và tiêu thụ đường tại ngay vùng nguyên liệu.
Còn về lâu dài, cần nghiên cứu giống cây trồng thích hợp để chuyển đổi vùng mía nguyên liệu sang trồng cây khác.
Thì mới giúp cho người nông dân tăng lợi nhuận, thu nhập trên từng đơn vị diện tích sản xuất nông nghiệp.